1,2 triệu người với kịch bản bão cấp 10, 11. Trước những diễn biến phức tạp của bão số 5, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ, ngành, địa phương tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến bão.
Kịp thời triển khai các phương án ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Đồng thời khẩn trương kiểm soát, đảm bảo an toàn cho tàu thuyền đang hoạt động trong vùng nguy hiểm, sẵn sàng sơ tán người ở khu vực nguy hiểm, đảm bảo an toàn cho các khu nuôi trồng thủy sản ven biển.
Các địa phương vùng tâm bão tiếp tục kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn công trình cơ sở hạ tầng, nhất là tháp cao, trường học, bệnh viện, trạm xá, khu kinh tế, du lịch, công nghiệp.
Vâng ạ, xin được nhắc lại một lần nữa, cơn bão số 5 được dự báo là cơn bão có cường độ mạnh. Vì vậy, các địa phương được dự báo nằm trong vùng ảnh hưởng của bão đã và đang quyết liệt triển khai các phương án ứng phó nhằm giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Cùng với chính quyền, lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng đã lên kế hoạch và tiến hành nhiều biện pháp cùng với người dân ứng phó với bão.
Và ngay tại thời điểm này thì Thừa Thiên Huế, lãnh đạo công an tỉnh đang có cuộc họp triển khai các phương án ứng phó bão số 5.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Tùng Ngân để biết thêm thông tin chi tiết ạ.
Xin chào phóng viên Tùng Ngân ạ.
Vâng, xin chào biên tập viên Linh Chi ạ.
Vâng ạ, xin đồng chí cho biết là đến thời điểm này thì công tác ứng phó với bão số 5 đã được triển khai như thế nào tại Thừa Thiên Huế ạ?
Vâng, để chủ động triển khai ứng phó với cơn bão số 5 và những diễn biến bất thường trong và sau khi cơn bão đi qua, thì dưới sự chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh,
Lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã chủ động phối hợp và triển khai các ứng phó phù hợp với diễn biến của bão và tình hình cụ thể tại địa phương.
Ở trong đó thì phối hợp với lực lượng biên phòng, ngành thủy sản, ngành giao thông và gia đình các chủ tàu tiếp tục rà soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển.
Hướng dẫn di chuyển thoát ra và không đi vào khu vực nguy hiểm để về nơi tránh trú an toàn và hướng dẫn neo đậu tàu thuyền, triển khai công tác đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tại nơi tránh trú ạ. Vâng ạ, còn với chức năng.
ở trong đó thì phối hợp với lực lượng công an thừa thiên huế đã chủ động phối hợp và triển khai các ứng phó phù hợp với diễn biến của bão và tân hình cụ thể tại địa phương
Phối hợp triển khai các công tác sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn.
Và bên cạnh đó thì công an tỉnh cũng đã sẵn sàng cái lực lượng, vật tư, phương tiện, trang thiết bị để chuẩn bị cho cái công tác phòng chống bão lụt và sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn mà khi mà có cái tình huống xấu xảy ra.
Vâng ạ, xin cảm ơn phóng viên Tùng Ngân và chúng tôi rất mong những thông tin cập nhật tiếp tục của đồng chí.
Tích cực hỗ trợ ngư dân các khu vực ven biển nhanh chóng đưa ghe tàu thuyền vào nơi trú ẩn an toàn, giúp đỡ người dân gia cố nhà cửa trước khi bão đổ bộ.
Phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, nơi neo đậu của hơn 200 phương tiện thúng máy, ghe nang đánh bắt cá gần bờ của người dân.
Vì số lượng ghe neo đậu tại đây khá nhiều nên ngay từ rất sớm, 100% cán bộ chiến sĩ công an phường Thọ Quang, dân quân, dân phòng đã được huy động ra sức giúp đỡ người dân di chuyển.
Với cường độ làm việc khẩn trương, chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ, tất cả tàu ghe của ngư dân đã được chuyển vào bờ.
Hồi 5 giờ sáng thì nhờ anh em công an với bên hội nông dân rồi xuống giúp đỡ cho bà con.

Cán bộ chiến sĩ tiếp tục được huy động giúp đỡ người dân sinh sống ở khu vực ven biển, chằng chống nhà cửa, cắt tỉa cây cối để ứng phó với bão.
Đặc biệt, mỗi cán bộ chiến sĩ phải là một tuyên truyền viên, vừa hướng dẫn người dân phòng chống bão, vừa nhắc nhở người dân tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.
Ở thời điểm này, 100% lực lượng vũ trang đã sẵn sàng để hỗ trợ chính quyền thành phố Đà Nẵng và người dân.
Hiện nay công an phường tham mưu rất tốt cho chính quyền địa phương.
Đã thành lập cái tổ 319, trong đó công an phường là chủ công, quân sự, dân phòng, dân phố, quy tắc cùng tập hợp lại với nhau.
Trong quá trình có việc gì xảy ra thì chúng tôi triển khai cho cái lực lượng này để triển khai kịp thời đến các cái địa bàn khu dân cư cũng như là giải quyết vụ việc.
Đặc biệt là sáng nay các đồng chí thấy là toàn bộ lực lượng công an, dân phố, dân phòng cũng đã có mặt để giúp dân trong vấn đề vận chuyển và đưa các phương tiện tàu thuyền lên bờ trú ẩn an toàn.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã triển khai đồng bộ các phương án ứng phó đến từng quận huyện, phường xã, chuẩn bị các cơ sở vật chất sẵn sàng sơ tán người dân trong tình huống bão đổ bộ vào Đà Nẵng.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão này, chính quyền thành phố cũng kêu gọi người dân không được chủ quan, luôn trong tâm thế sẵn sàng để ứng phó với cơn bão, hạn chế sự thiệt hại về người và tài sản.
Thưa quý vị, cùng với Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Thì Quảng Ngãi cũng là một trong những địa phương được dự báo nằm trong tâm bão.
Đến thời điểm này thì công tác ứng phó với bão cũng đã và đang được chính quyền, lực lượng công an và người dân nơi đây chủ động triển khai.
Đặc biệt là tại khu vực ven biển và các huyện đảo, nơi được dự báo là sẽ chịu ảnh hưởng nhiều khi mà bão đổ bộ vào.
Và đến thời điểm này, công tác ứng phó với bão số 5 đang được triển khai như thế nào?
Chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Thành Sự đang có mặt tại đây để thông tin chi tiết thêm.
Xin chào anh Thành Sự ạ.
Xin chào Linh Chi ạ. Vâng ạ.

cụ thể các vùng biển quần đảo hoàng sa hiện nay còn hai trăm bốn mươi bảy tàu với một sáu trăm mười một lao động

Các vùng biển là 1.064 tàu với 8.362 lao động. Cụ thể các vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thì hiện nay còn 247 tàu với 1.611 lao động. Còn tại vùng biển quần đảo Trường Sa thì 208 tàu với 3.288 lao động.
Và vùng biển các tỉnh phía Bắc thì còn 125 tàu với 823 lao động.
Vùng biển các tỉnh phía Nam thì 147 tàu với 911 lao động và tại vùng biển tỉnh Quảng Ngãi thì có 319 tàu với 1.729 lao động.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã cấm tất cả phương tiện tàu thuyền và cả tàu vận tải hành khách ra đảo Lý Sơn và ngược lại.
Cũng như những tàu cá khác hoạt động ra biển trong chiều hôm nay, ngày 17 tháng 9.
Cho đến khi có thông báo chính thức thời tiết ổn định từ Đài khí tượng thủy văn Quảng Ngãi ạ.
Vâng ạ. Để ứng phó với bão thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu các huyện như là Bình Sơn, Lý Sơn khẩn trương rà soát.
Kiểm tra xây dựng phương án chi tiết phòng chống bão số 5, sẵn sàng lực lượng sơ tán người dân để đến nơi tránh trú an toàn.
Xin đồng chí thông tin thêm về công tác sơ tán người dân tại địa phương trong tỉnh, đặc biệt là các địa phương như là huyện đảo Bình Sơn và Lý Sơn ạ.
Vâng, thì đối với các huyện Bình Sơn, huyện đảo Lý Sơn thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cũng đã yêu cầu khẩn trương rà soát và.
Đẩy mạnh công tác kiểm tra công tác phòng chống bão số 5, sẵn sàng lực lượng sơ tán người dân đến nơi tránh bão an toàn.
Rồi huy động lực lượng hỗ trợ người dân khi bị ảnh hưởng do bão.
Trong đó đối với lực lượng công an huyện Bình Sơn hay huyện đảo Lý Sơn cũng đã chỉ đạo cán bộ.
Chiến sĩ thường xuống bám địa bàn để giúp dân chống bão. Đồng thời cũng phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tổ chức bảo đảm an toàn cho người, tài sản và phương tiện tại cái nơi neo đậu tránh trú của tàu thuyền.
Hay là các khu điểm du lịch ven biển cũng như là các lồng bè nuôi thủy sản, hải sản.
Và cái đồng thời cũng cắt cử cho cái đội công an phối hợp với lực lượng biên phòng để kêu gọi tàu thuyền.
Đang hoạt động trên biển vào nơi trú ẩn an toàn trước khi bão vào.
Cũng như là hướng dẫn ngư dân neo đậu tàu thuyền tại các âu tránh bão, bảo đảm an toàn. Cũng.
Cấm biển cũng không cho các phương tiện ra khơi khi có thời tiết diễn biến nguy hiểm.
Vâng ạ, xin được cảm ơn những thông tin từ đồng chí Thành Sự và chúng ta hy vọng rằng.
Với những công tác đã và đang được triển khai thì chúng ta có thể giảm thiểu được những thiệt hại khi mà cơn bão này đổ bộ.
Quý vị và các bạn thân mến, bản tin 113 online chiều nay sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Châu Khương sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tô Thuận, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên sau mép trái.
Đối tượng Châu Vút Thi, còn gọi là Xét, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Lợi, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Châu Song sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Hạ, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau mép trái. Dù với bất cứ tội danh.

Luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.